Ngày 19 tháng 4 tại thành phố Cần Thơ, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác hội năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan thông tấn báo chí và đại diện các hội nhà báo, các đồng chí nguyên lãnh đạo hội nhà báo qua các thời kỳ.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao sự đóng góp tích cực và có hiệu quả của Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong năm 2019, Hội đầu tư nghiên cứu xây dựng chương trình công tác, kế hoạch hoạt động cụ thể, phù hợp thực tiễn tại đơn vị nhằm nâng cao chất lượng hoạt động của hội.
Tại hội nghị, hội cũng đã trao cờ thi đua cho 7 tập thể hoàn thành xuất.
Sắc nhiệm vụ năm 2018, tặng bằng khen 11 tập thể và 15 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác hội năm 2018.